Khi mà hàng nghìn học sinh tại Hà Nội làm thủ tục dự thi vào lớp 10, thì tại thành phố Hồ Chí Minh, các em học sinh bắt đầu kỳ thi với môn ngữ văn.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông tại Hà Nội sẽ diễn ra trong hai ngày 17 và 18 tháng 7. Thí sinh sẽ làm 3 bài thi: toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
kỳ thi vào lớp mười năm nay hà nội có một trăm bảy mươi hai điểm thi với gần tám mươi chín thí sinh đăng ký sự thi ngành giáo dục hà nội huy động mười hai cán bộ giáo viên làm công tác coi thi và giám sát phòng thi